hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội đã đạt được những thành tựu to lớn, đạt mục tiêu yêu cầu mà Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 đã đề ra, góp phần quan trọng bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và nền văn hóa.
Giữ vững ổn định chính trị và môi trường hòa bình để xây dựng phát triển đất nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đảng ủy Công an Trung ương đã rút ra những bài học kinh nghiệm từ 10 năm thực hiện nghị quyết, đề xuất nhiều mục tiêu, quan điểm, phương châm, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp chặt chẽ với Quân ủy Trung ương.
Nghiên cứu, hoàn thiện các tài liệu tổng kết, trình Hội nghị Trung ương 8 khóa 13, đề xuất các quan điểm, chủ trương bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Bảo đảm phát huy mạnh mẽ thế và lực sau 35 năm đổi mới, tranh thủ tối đa thời cơ, thuận lợi, đẩy lùi nguy cơ, thách thức.
Đưa quốc phòng an ninh thật sự trở thành nguồn lực quan trọng, góp phần phát triển đất nước hùng cường, có vai trò vị thế cao trong khu vực và trên trường quốc tế.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt đi đầu của lực lượng công an trong ngăn chặn, đẩy lùi các nguy cơ, thách thức mới nổi lên đối với bảo vệ Tổ quốc.
Đấu tranh có hiệu quả với các phương thức thủ đoạn diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, phát huy mạnh mẽ hiệu quả của hợp tác quốc tế về an ninh trật tự.
Trong xử lý các vấn đề phức tạp và góp phần mở rộng các lĩnh vực hợp tác khác.
Kết luận và bế mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, đồng chí Chủ tịch nước.
Và sự phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả của các ban bộ ngành trung ương và địa phương với lực lượng công an trong thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu toàn lực lượng công an quán triệt thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch nước tại hội nghị.
Thống nhất nhận thức trong toàn lực lượng công an, phải luôn đặt lợi ích quốc gia, dân tộc, trong đó có lợi ích quốc gia cốt lõi là mục tiêu tối thượng.
Bảo vệ Tổ quốc, một mặt phải tăng cường, củng cố tiềm lực, sức mạnh, đối phó với hành động vũ trang xâm lược từ bên ngoài.
Đồng thời, đặc biệt chăm lo xây dựng và giữ vững bên trong, đối phó với những thủ đoạn hoạt động phi vũ trang.
Đồng thời, đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh một số vấn đề mới để thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 18 trong phiên làm việc sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành rà soát công tác chuẩn bị và cho ý kiến về nội dung chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa.
Theo dự kiến, kỳ họp bất thường lần thứ hai sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 1 và bế mạc vào ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Xem xét quyết định về quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030.
Tầm nhìn đến năm 2050.
Xem xét thông qua dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Xem xét quyết định việc tiếp tục thực hiện một số chính sách liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Một số vấn đề về tài chính, ngân sách, công tác nhân sự.
Thảo luận tại phiên họp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đóng góp một số ý kiến.
Nhằm hoàn thiện hơn dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Tại cái điều 104 có quy định về các cái cơ sở chữa bệnh.
Tổ chức theo 3 cấp thì những cái nội dung này ấy, thì báo cáo các đồng chí nó thấy rằng là cũng chưa được phù hợp lắm đối với lực lượng vũ trang.
Nên chăng các đồng chí cân nhắc cái ý này để cho nó phù hợp với cái lĩnh vực về công an nhân dân nói riêng và lực lượng vũ trang nói chung.
Là liên quan đến việc đảm bảo an ninh trật tự cho các cơ sở chữa bệnh.
Và an toàn cho người hành nghề và người khác làm việc tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đề cập vào.
Nội dung này thì tôi thấy là cũng là hợp lý, nhưng mà đề nghị các đồng chí cân nhắc, nó đang có những cái mà nó không gọi là xung đột.
Nhưng mà nó hơi mâu thuẫn hoặc là nó còn chưa được đồng thuận với các quy định của luật xử lý vi phạm hành chính. Và các đồng chí.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng cho rằng cần bổ sung quy định phát triển nguồn nhân lực là điều dưỡng viên vào trong dự thảo luật để phù hợp hơn với quy hoạch của Trung ương đã chỉ đạo.
Kết luận nội dung này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp bất.
Chỉ giải quyết những vấn đề cấp bách đã được chuẩn bị kỹ lưỡng theo quy trình, quy định của pháp luật, không vì tiến độ mà coi nhẹ chất lượng.
Chủ tịch Quốc hội cũng đồng tình phải bố trí thời gian hợp lý cho nội dung quy hoạch tổng thể quốc gia và dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Do thời gian từ nay đến ngày dự kiến tiến hành kỳ họp còn rất ngắn, công việc cuối năm rất nhiều.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Chính phủ, các cơ quan tổ chức hữu quan đề cao tinh thần trách nhiệm.
Cố gắng nỗ lực ở mức cao nhất để kỳ họp diễn ra theo đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Trong thành tích chung của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp rất quan trọng của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị vừa diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm 2022, mặc dù có những khó khăn do tác động của tình hình và việc kiện toàn tổ chức, sắp xếp cán bộ.
Song, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị vẫn hoàn thành tốt chương trình công tác đề ra.
Kết quả công tác năm 2022 của Đảng bộ và đơn vị đã góp phần tăng cường công tác chính trị, tư tưởng trong công an nhân dân.
Làm cơ sở quan trọng để công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nghị quyết, chỉ thị của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy và lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đề ra chương trình công tác trọng tâm năm 2023.
Với mục tiêu xây dựng Đảng bộ, đơn vị trong sạch, vững mạnh toàn diện, từng bước chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị khẩn trương cụ thể hóa nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn hai mươi ba.
Kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 vào chương trình kế hoạch công tác của đơn vị.
Tiếp tục xác định công tác xây dựng tổ chức đảng, đảng viên gắn kết với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Coi công tác tổ chức đảng, đảng viên là nhiệm vụ quan trọng, then chốt của then chốt, là gốc của mọi công việc, là yếu tố tiên quyết dẫn đến thành công.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị. Dịp này, nhiều cá nhân tập thể của đơn vị cũng vinh dự được đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023 vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2022, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc đã chủ động tham mưu lãnh đạo Bộ Công an triển khai kịp thời nhiều văn bản quan trọng có tính cơ bản.
Chiến lược về xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, triển khai nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với nhiều nội dung, hình thức đổi mới.
Trong đó đã triển khai xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với xây dựng nhân rộng nhiều mô hình dân vận khéo, thực hiện tốt nhiệm vụ công tác công an hướng tới phục vụ nhân dân.
Lần đầu tiên, Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nhận được sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương với trên 5.800 điểm tổ chức ngày hội trên cả nước.
Những kết quả đạt được cũng như chia sẻ những khó khăn đối với nhiệm vụ công tác của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ cục tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, nỗ lực giải quyết dứt điểm những công việc còn chưa hoàn thành.
Năm 2022, những kết quả bước đầu từ công tác phong trào đã tạo sự chuyển biến căn bản ngay từ cơ sở. Phong trào đã có tính lan tỏa mạnh mẽ, thực chất, cán bộ làm công tác phong trào đã thực sự tâm huyết trách nhiệm.
Thứ trưởng đề nghị năm 2023, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc phải xây dựng kế hoạch, lộ trình nhiệm vụ công tác, kịp thời phát hiện những vấn đề mới, tham mưu cho lãnh đạo bộ về công tác phong trào, sao cho sát với tình hình địa phương cơ sở.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải đổi mới, tập hợp, huy động được các lực lượng như thanh niên, phụ nữ, công đoàn cùng tham gia, chủ động nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật, tin học trong hoạt động của các phong trào, mô hình dưới cơ sở, khẩn trương hoàn thiện hành lang pháp lý, có tiêu chí phong trào hoạt động cụ thể.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc phải xác định những việc ưu tiên trọng điểm mang tính chiến lược, đưa phong trào ngày càng phát triển, tạo nền tảng thực hiện các mục tiêu công tác công an theo đúng tinh thần được xác định tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.